Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá đây là lần đầu tiên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Bộ trưởng đã bám sát vấn đề các đại biểu đặt ra, trả lời ngắn gọn và xúc tích.
Hôm nay thực sự là rất là ấn tượng khi mà gần 100 đại biểu đăng ký để chất vấn Bộ trưởng.
Thế thì với cái thời gian ngắn và cái nhiều những cái vấn đề đặt ra, nào là báo chí, nào là quy hoạch, nào là thông tin mạng, nào là tin nhắn rác, điện thoại sim rác v.v.
Thì Bộ trưởng cũng đã quán xuyến và có những cái trả lời cũng rất là trách nhiệm và thể hiện là mình vừa là cái người nắm về khoa học kỹ thuật sâu sát.
Nhưng đồng thời cũng là vấn đề thể hiện cái sự quản lý quán xuyến của mình.
Chúng ta cũng biết rằng vấn đề liên quan đến bộ.
Thông tin truyền thông thì nó rất là rộng và rất là nhiều.
Nó liên quan đến vấn đề chúng ta phát triển kinh tế ngày càng phát triển, hội nhập ngày càng sâu rộng.
Thì liên quan đến cái mảng thông tin truyền thông thì nó rất là phức tạp.
Do đó thì với thời gian trả lời thì tôi thấy rằng là cũng ngắn.
Cho mỗi đại biểu là chỉ 3 phút thôi.
Do đó thì cái câu trả lời của Bộ trưởng thì nó vẫn còn nhiều vấn đề còn chung chung.
An ninh mạng cũng như là những mạng thông tin trên xã hội, mạng xã hội và những cái thông tin mà tương tác.
Thì các đồng chí thấy là điện thoại của mình lúc nào nhiều khi cũng bị quấy nhiễu, cũng làm phiền.
Mà không biết làm sao là người khác người ta lại biết số điện thoại của chúng ta.
Nên những vấn đề đó đại biểu đặt ra đối với Bộ trưởng cũng rất là khó chứ không phải dễ.
Với cái nền tảng phát triển công nghệ của Việt Nam chúng ta thì tôi nghĩ là nó phải tăng tốc lên.
Phải có những cái cách thức là tốt hơn nữa để chúng ta phải tiến kịp cái cuộc cách mạng 4.0.